Trong phát biểu mới đây tại quận Hoàn Kiếm, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Có thể đưa vào khai thác thương mại từ cuối tháng 12 năm 2020.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông tin thêm, trong những ngày qua, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đường sắt Hà Nội đã chạy thử với tần suất như khai thác thương mại.
Sau khi chạy đủ 20 ngày, dự án có thể được nghiệm thu.
Nếu quá trình chạy thử thuận lợi, dự án có thể được đưa vào vận hành thương mại từ cuối tháng 12.
Tuy nhiên lại lùi thời gian vận hành đến tháng 4 năm 2019 và tiếp tục lỡ hẹn.
Trong lần kiểm tra gần đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cũng đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Cần đẩy nhanh tiến độ thi công và sớm đưa vào vận hành.
Nhưng vì một số lý do vẫn chưa thể đưa vào vận hành thương mại.